Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt quyết định về thăm dò khai thác và chế biến khoáng sản quặng vàng, đồng niken và molybden đến năm 2025.
Xét đến năm 2035, trong đó không cho phép xuất khẩu quặng nguyên khai, tinh quặng vàng đồng.
Quy hoạch cũng đặt ra mục tiêu đạt sản lượng khai tuyển hơn 146.400 tấn tinh quặng vàng, 216.000 tấn tinh quặng đồng, 103.000 tấn quặng niken.
Các chỉ tiêu sản lượng khai thác sẽ giảm nhẹ vào năm 2025, lần lượt là 146.393 tấn quặng vàng, quặng đồng là 206.000 tấn, niken là 118.000 tấn và 1.500 tấn quặng molybden.
Quy hoạch cũng xác định tổng vốn đầu tư cho hoạt động khai thác thăm dò các loại khoáng sản gần 9.400 tỷ đồng, trong đó quặng vàng xấp xỉ 3.800 tỷ đồng, đồng là hơn 2.830 tỷ đồng, niken trên 2.150 tỷ đồng.